Được xét tuyển vào công chức nếu tốt nghiệp đại học loại xuất sắc, đây là điểm mới về phương thức tuyển dụng công chức.
Tại luật cán bộ công chức và luật viên chức sửa đổi năm hai nghìn mười.
Theo đó, việc tuyển dụng công chức thông qua xét tuyển được thực hiện theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền tuyển dụng công chức.
Đối với từng nhóm đối tượng sau đây: cam kết tình nguyện làm việc từ 5 năm trở lên ở những vùng có điều kiện kinh tế xã hội.
Đặc biệt khó khăn, người học theo chế độ cử tuyển.
Theo quy định của luật giáo dục, sau khi tốt nghiệp về công tác tại địa phương nơi cử đi học, sinh viên tốt nghiệp xuất sắc.
Nhà khoa học trẻ tài năng. Luật cán bộ công chức và luật viên chức sửa đổi năm 2019 chính thức có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.